Hôm nay ngày 30 tháng 5, ngày làm việc thứ 9 kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về các nội dung đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Theo dự kiến, buổi sáng Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về các nội dung đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019, cũng như việc quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Trong quá trình thảo luận, nhằm làm rõ các vấn đề đại biểu nêu, thành viên chính phủ sẽ tham gia phát biểu giải trình.
Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về các nội dung.